Cơn bão số 10 có tên là Goni đang tiến gần hơn vào đất liền nước ta.
Vào lúc 14 h 30 chiều nay, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Để có thêm thông tin về cơn bão này, chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với ông Trần Quang Năng.
Trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Thưa ông Năng, câu hỏi đầu tiên mà chương trình muốn dành cho ông đó là hiện tại cơn bão số 10.
Đang có diễn biến như thế nào? Ông có thể cho khán giả biết những thông tin cụ thể được không ạ?
Vâng, xin chào khán giả của truyền hình Nhân dân.
Theo những dự báo mới nhất của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hồi 16 giờ ngày mùng 4 tháng 11, vị trí tâm bão số 10 ở khoảng 14,3 độ Vĩ Bắc, 112,9 độ Kinh Đông.
Và cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 310 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão chúng tôi xác định ở khoảng cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 giờ tới, dự báo bão số 10 di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Và đến 16 giờ chiều ngày mai, tức là ngày mùng 5 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc.
Và 109,9 độ Kinh Đông trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sức gió khi đó mạnh cấp 8 và giật cấp 10.
Trong chiều cho đến đêm mai, chúng tôi xác định bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Vâng, thêm một câu hỏi quan trọng khác.
Thưa ông, những địa phương nào có thể sẽ chịu tác động lớn nhất do bão?
Và chúng ta cần đặc biệt lưu ý tới những nguy cơ rủi ro nào ạ?
Bão số 10 có khả năng gây mưa lớn ở các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định.
Kéo dài từ đêm nay cho đến khoảng ngày mùng 6 tháng 11.
Ở các tỉnh như Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Phú Yên, Kon Tum, Gia Lai.
Sẽ có mưa to với lượng mưa phổ biến 100 đến 200 mm một đợt.
Và từ khoảng chiều đến đêm mai cho đến khoảng ngày mùng 7 tháng 11.
Thì các tỉnh như Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị cũng sẽ có mưa to.
Và từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 11 chúng tôi xác định.
Trên các sông từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong cái đợt lũ này, ở các sông từ Quảng Nam cho đến Phú Yên, Gia Lai.
Có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Và nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà ông vừa chia sẻ.
Thưa quý vị khán giả, mời quý vị cùng đến với những tin tức khác.
Có liên quan tới cơn bão số 10.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa cho biết.
Để ứng phó với cơn bão số 10 và hoàn lưu sau bão.
Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các đơn vị quân đội duy trì nghiêm chế độ trực.
Thường xuyên theo dõi, nắm chắc tình hình mưa bão.
Thông báo hướng dẫn cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết thông tin về bão.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Hiện tại, lực lượng ứng phó với bão có gần 65 người.
Trong đó bộ đội có hơn 27 người.
Gần 2 phương tiện đã được huy động sẵn sàng.
Gồm khoảng 900 ô tô.
Xe đặc trủng, 50 tàu, hơn 600 xuồng và 11 máy bay.
Tại Quảng Ngãi, hiện các địa phương đang tiếp tục khẩn trương di rời người dân vùng sạt lở đến nơi an toàn.
Tại huyện Sơn Hà, những ngày qua đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Hộ dân với 130 người quanh khu vực phải di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Trước khi cơn bão số 10 vào bờ.
Ngay từ sáng sớm, vợ chồng ông Đinh Văn Mềnh cùng các con đã gói ghém đồ đạc.
Trong căn nhà cấp 4 cũ kỹ, sẵn sàng di chuyển đến nơi kiên cố để tránh bão.
Khu nhà nơi gia đình ông đang ở có nguy cơ sạt lở cao.
Hiện trên địa bàn huyện Sơn Hà xuất hiện 8 điểm sạt lở.
Nằm cách các điểm Sơn Ba, Sơn Thành, Sơn Nham và thị trấn Di Lăng.
Trong đó tình trạng sạt lở đe dọa.
Trực tiếp đến tính mạng của 31 hộ dân.
Nhiều móng nhà đã sát vực hầm.
Nhiều bức tường nhà đã xuất hiện vết nứt đe dọa tính mạng người dân.
Vì vậy địa phương khẩn trương di rời bà con đến khu an toàn.
Số 10 thì Ủy ban thị trấn Di Lăng.
Tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban huyện Sơn Hà.
Sẽ di dời toàn bộ bà con ở cái khu này.
Về là các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Là cái nơi điểm tập kết để bà con trú bão.
Về công tác chuẩn bị hậu cần.
Đã chuẩn bị nước uống, mì tôm và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Đến nay tất cả mọi công đoạn đều xong. Chỉ.
Chuẩn bị thực hiện là di dời bà con về tại trung tâm dạy nghề trước 5 giờ ngày hôm nay.
Đối với địa phương thì nguồn kinh phí nó rất là có hạn.
Kính mong cấp trên xem xét bố trí nguồn kinh phí.
Thứ nhất, một là di dời đến cái nơi chỗ khác có cái vị trí an toàn hơn.
Thứ hai là nghiên cứu xây dựng cái bờ kè xung quanh.
Có điểm nguy cơ sạt lở.
Để cho đảm bảo an toàn cho người dân.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi liên tục di rời người dân vùng lũ quét sạt lở các huyện miền núi.
Dự kiến công tác di rời sẽ hoàn thành trong sáng mai.
Thưa quý vị, Tổng cục Thủy lợi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công điện số 2075.
Về việc tiếp tục tăng cường bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt úng.
Đề phòng mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 10, khu vực Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên.
Trong đó yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Con Tum, Gia Lai.
Ban quản lý đầu tư và xây dựng các công trình thủy lợi số 4, 5, 6, 7 và 8.
Cần theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo mưa lũ, các khuyến cáo về công tác vận hành hồ chứa có cửa van.
Và chỉ đạo từ cấp có thẩm quyền để thực hiện phương án bảo đảm an toàn công trình thủy lợi.
Phòng chống ngập lụt úng trên địa bàn.
Thông tin về công tác tìm kiếm cứu nạn trong vụ sạt lở đất nghiêm trọng xảy ra vào ngày 28 tháng 10.
Tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Sở Chỉ huy Tiền phương tỉnh Quảng Nam vừa cho biết, ngày hôm nay.
Các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân tại đây.
Tính đến sáng nay ngày 4 tháng 11, đây là thi thể thứ 9 được tìm thấy trong vụ sạt lở nghiêm trọng này.
Thi thể này được phát hiện ở bờ sông.
Bị vùi lấp dưới nhiều thân gỗ lớn, cách hiện trường của vụ sạt lở khoảng 2 km.
Trong những ngày vừa qua, các lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tăng cường phương tiện chia làm 3 mũi tìm kiếm.
Tại hiện trường của vụ sạt lở, dọc các bãi bồi của hợp lưu sông Leng, sông Tranh.
Và dùng cano, thuyền máy và xuồng phao chuyên dụng đi khắp lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Hiện công tác tìm kiếm tung tích của 13 người còn lại vẫn đang được tiến hành.
Thưa quý vị, đường xá bị sạt lở nặng nề.
Nhiều khu vực bị chia cắt sau bão số 9.
Chính quyền và ban chỉ huy quân sự huyện Bắc Trà My đã và đang huy động mọi nguồn lực.
Để hỗ trợ người dân sớm có nơi ở ổn định qua mùa mưa bão.
Nhất là bảo đảm lương thực, nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Trong đó thì những ngày qua có gần 100 chiến sĩ dân quân đã được huy động trực tiếp.
Về các xã vùng sâu, vùng xa nhất của huyện để giúp dân khắc phục hậu quả sau mưa bão.
Cơn bão số 9 đi qua.
Căn nhà đầy bùn đất của anh Nguyễn Duy Truyền và chị Nguyễn Thị Lan.
Lại thêm mấy đứa nhỏ trong làng tới tá túc.
Dù không phải là con ruột, nhưng gia đình anh Truyền chị Lan vẫn cưu mang.
Bởi lẽ, nhà của bọn trẻ bây giờ chẳng còn lại gì sau cơn bão.
Làng Xà Nu có 24 ngôi nhà bị mưa lũ cuốn trôi hoàn toàn.
90 ngôi nhà tốc mái hư hỏng nặng.
Hàng chục kho chứa thóc của người dân trong làng đã bị nước lũ cuốn trôi.
Người dân trong làng phải đi nhặt nhạnh lại các vật dụng.
Gói ghém ít quần áo còn sót để cùng nhau vượt qua những ngày khó khăn phía trước.
Để ổn định đời sống cho 234 nhân khẩu đang phải sống trong cảnh tạm bợ.
Những ngày qua, các cán bộ chiến sĩ và dân quân Ban Chỉ huy quân sự huyện Bắc Trà My.
Vượt qua hơn 15 km đường rừng, tiếp cận được làng Xà Nu.
Để nhanh chóng dọn dẹp sửa chữa nhà, khôi phục các đường giao thông huyết mạch.
Đồng thời sử dụng nguồn gạo được dự trữ tại các trường học để hỗ trợ cho dân. Đời sống bà con rất là khó khăn, nhưng mà trong lúc đời sống thì trong cái cuộc sống hàng ngày để mà hỗ trợ cho họ ăn uống là đảm bảo. Trước mắt là cùng với.

Chúng tôi sẽ đưa cái lực lượng ra để giúp các cái trường để sau khi trời nắng lên là đảm bảo cho học sinh vào học đúng thời gian quy định.
Hiện toàn xã Trà Ca, huyện Bắc Trà My vẫn chưa có điện, hệ thống thông tin liên lạc vẫn chưa khôi phục được.
Nhưng hôm nay, ngôi làng Xà Nu của bà con xã Trà Ca, huyện Bắc Trà My đã ấm áp hơn.
Bởi màu áo xanh của những người lính bộ đội Cụ Hồ đã về với bà con nhân dân.